Cho đến nay, ít nhất 44 nước đã áp đặt các biện pháp hạn chế đi lại với các nước ở khu vực phía Nam châu Phi do lo ngại biến thể Omicron. Hiện biến thể này đã được phát hiện tại ít nhất 14.
Và vùng lãnh thổ. Vào ngày 29 tháng 11, Tổ chức Y tế Thế giới cho biết biến thể Omicron xác định lần đầu tại Nam Phi nhiều khả năng sẽ tiếp tục lan rộng, đặt ra nguy cơ toàn cầu rất cao. Tổ chức Y tế Thế giới cũng kêu gọi các nước đẩy nhanh chiến dịch tiêm chủng cho các nhóm nguy cơ cao. Trước đó một ngày, WHO nói chưa rõ biến thể Omicron có dễ lây truyền hay gây bệnh nặng hơn so với các biến thể trước đây hay không và cần vài tuần để hiểu về biến thể này hơn.
Tổ chức Y tế Thế giới dẫn bằng chứng sơ bộ cho thấy xét nghiệm PCR có thể phát hiện Omicron và biến thể mới có thể nguy cơ tái nhiễm cao hơn.
WHO đã xếp Omicron vào nhóm biến thể đáng lo ngại.
Mặc dù trước đó, ngày 28 tháng 11, bác sĩ Angelique Coetzee, Chủ tịch Hiệp hội Y tế Nam Phi, thành viên nhóm phát hiện ra biến thể Omicron tại Nam Phi cho biết.
Các triệu chứng của biến thể này cho đến nay khá nhẹ, có thể điều trị tại nhà.
Hãng tin AFP dẫn lời bà Koeji cho biết hầu hết bệnh nhân mắc biến thể Omicron mà bà điều trị đều cảm thấy rất mệt mỏi, đau cơ, ngứa cổ họng và ho khan vài ngày, không người nào bị mất khứu giác hay vị giác.
Hầu hết họ là nam giới dưới 40 tuổi, một nửa trong số này chưa tiêm phòng.
Trong đó có một bé gái 6 tuổi sốt cao và tim đập nhanh đã có chuyển biến tốt sau 2 ngày theo dõi.
Một số chuyên gia cho rằng nếu Omicron không gây triệu chứng nghiêm trọng, thậm chí ở người chưa tiêm chủng, điều đó cho thấy virus đang chuyển giai đoạn bệnh đặc hữu, nghĩa là virus xuất hiện thường xuyên hơn nhưng dễ kiểm soát hơn.
Tuy nhiên, vẫn còn quá sớm để khẳng định điều gì về biến thể Omicron.
Mặc dù các bệnh nhân của bà Coetzee đều cảm thấy khỏe mạnh, điều này có thể bởi vì họ trẻ, thậm chí có thể không mắc bệnh nặng với bất cứ biến thể nào của virus.
Những bệnh nhân già, chưa tiêm chủng hoặc mắc bệnh nền vẫn có thể bệnh nặng khi mắc Omicron.
Theo đài CNN, biến thể Omicron được phát hiện tại ít nhất 14 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong đó có Nam Phi, Botswana, Canada, Úc và một số nước châu Âu.
Ngày 28 tháng 11, Pháp, Thụy Sĩ phát hiện các ca nghi nhiễm đầu tiên.
Cho đến nay, ít nhất 44 quốc gia đã áp đặt các biện pháp hạn chế đi lại với các nước ở khu vực phía nam châu Phi do lo ngại biến thể Omicron.
Mới nhất, Nhật Bản cấm người nước ngoài từ khắp nơi trên thế giới nhập cảnh vào nước này từ ngày 30 tháng 11.
Các bộ trưởng y tế nhóm G7 cũng họp khẩn về biến thể Omicron trong ngày 29 tháng 11.
Những người bị ảnh hưởng nhiều nhất bởi biến thể Omicron là những người trẻ tuổi chưa được tiêm chủng.
Ngay cả những người đã bị nhiễm trước đó cũng phải đối mặt với nguy cơ từ biến thể này.
Các nhà khoa học nói rằng biến thể này có nhiều thay đổi đối với protein đột biến hơn bất kỳ biến thể nào mà họ từng thấy.
Có ý kiến cho rằng nó có thể xuất hiện từ một người bị suy giảm miễn dịch, người đã chứa virus trong một thời gian dài.
Có thể là một người bị nhiễm hivs chưa được chẩn đoán.
Việc một loại virus đột biến thường xuyên và ngẫu nhiên không có gì lạ, vì đó là bản chất sinh tồn của virus.
Để tồn tại và phát triển, virus phải né tránh được các kháng thể chống virus của con người.
Nên chúng ta không ngạc nhiên khi nó có thể tấn công ngay những người đã chích ngừa đầy đủ.
Tuy nhiên, mức độ lây nhiễm của những người đã được tiêm chủng vẫn chưa được biết rõ.
Trước tình hình xuất hiện biến thể Omicron, nhất là nhóm nhỏ tuổi chưa được tiêm chủng vaccine covid thì dễ bị mắc hơn những người trên 25 tuổi.
Các phụ huynh nên cho các cháu từ 12 tuổi trở lên trích ngừa càng sớm càng tốt.
Tổ chức Y tế Thế giới vừa kêu gọi các nước thành viên báo cáo về các ca nhiễm biến thể Omicron ban đầu.
Các ổ dịch liên quan đến biến thể này và tỷ lệ các mẫu được giải trình tự gen.
Các nhà nghiên cứu ở Nam Phi và các quốc gia khác đang chạy đua với thời gian để thực hiện các nghiên cứu đánh giá những đặc điểm của biến thể Omicron.
Phụ thuộc vào bản chất của biến thể, có thể số ca nhiễm do biến thể Omicron sẽ tăng và gây ra hậu quả nghiêm trọng.
Tổng thống Mỹ Joe Biden ngày 29 tháng 11 đã kêu gọi người dân nước này tiêm vaccine COVID-19 trong bối cảnh lo ngại về biến thể Omicron.
Tuy nhiên, ông nhấn mạnh nên coi biến thể này là nguyên nhân của lo ngại chứ không phải hoảng loạn.
Phát biểu tại Nhà Trắng, ông Biden cho biết các quan chức y tế hàng đầu của Mỹ đang tham khảo ý kiến với các nhà sản xuất vaccine cũng như chuẩn bị đưa ra các cập nhật về tình hình đột biến của Omicron.
Tuy nhiên, ông nhấn mạnh rằng Mỹ đang có lợi thế trong kiểm soát sự lây lan của biến thể Omicron mà không cần phải đưa ra biện pháp đóng cửa hay hạn chế đi lại vào lúc này.
Ngoài những hạn chế đã được áp dụng đối với nhiều nước khu vực Nam Phi, biến thể này đáng lo ngại không phải là nguyên nhân gây hoảng loạn.
Nếu bạn đã tiêm phòng nhưng vẫn lo lắng về biến thể mới, hãy tiêm mũi nhắc lại. Còn nếu bạn chưa tiêm phòng thì tốt nhất hãy làm điều đó, ông Biden nhấn mạnh.
Ngoài ra, ông cho biết tiến sĩ Anthony Fauci, cố vấn hàng đầu của ông về COVID-19 và bệnh lây nhiễm.
Hy vọng các loại vaccine hiện tại vẫn có tác dụng phòng ngừa chủng biến thể mới này. Cùng với mũi tiêm bổ sung sẽ tăng cường khả năng bảo vệ trước virus.
Vào đầu tháng này, Mỹ tiếp tục khuyến nghị tiêm nhắc lại cho tất cả người trưởng thành. Tuy nhiên, ước tính có khoảng 47 triệu người trưởng thành ở Mỹ chưa được tiêm phòng.
Theo dữ liệu từ Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC.
Lệnh cấm đi đến Mỹ từ Nam Phi và 7 quốc gia châu Phi khác có hiệu lực từ ngày 29 tháng 11.
Trong khi các quốc gia khác trên thế giới cũng áp dụng các hạn chế đi lại do lo ngại về Omicron.
Dù đến nay chưa có trường hợp nào nhiễm biến thể Omicron được báo cáo ở Mỹ.
Tuy nhiên, ông Fauci vẫn cảnh báo rằng có khả năng biến thể đã có mặt tại nước này.
Theo hãng tin Reuters, để ứng phó trước nguy cơ do biến thể Omicron gây ra.
Ngày 29 tháng 11, Liên ủy ban vaccine và tiêm chủng Vương quốc Anh cho biết khoảng thời gian từ khi tiêm liều thứ hai đến liều tăng cường.
Sẽ được rút xuống còn 3 tháng thay vì 6 tháng như hiện nay.
Đồng thời, giờ đây tất cả người trưởng thành từ 18 đến 39 tuổi ở Anh đều có thể tiêm liều tăng cường.
Trước đó, Anh chỉ cho phép người từ 40 tuổi trở lên được tiêm tăng cường.
Việc tiêm liều tăng cường sẽ giúp tăng khả năng bảo vệ của chúng ta trước biến thể Omicron.
Ông Wei Lim làm việc tại Liên ủy ban vaccine và tiêm chủng Vương quốc Anh cho biết.
Liên ủy ban này nhắc lại rằng những người lớn tuổi và người dễ bị tổn thương do COVID-19 được ưu tiên tiêm liều tăng cường.
Bên cạnh đó, Anh cũng sẽ tiêm liều thứ hai cho trẻ từ 12 đến 15 tuổi trong bối cảnh lo ngại biến thể Omicron.
Giữa tháng 9, Anh đã quyết định tiêm một liều vaccine của hãng Pfizer BioNTech cho trẻ từ 12 đến 15 tuổi ở Anh do lo ngại nguy cơ viêm tim ở nhóm tuổi này.
Khi đó, Liên ủy ban vaccine và tiêm chủng Vương quốc Anh cho biết sẽ xác định liệu có nên tiêm liều thứ hai cho trẻ trong nhóm tuổi này sau khi nghiên cứu thêm dữ liệu trên toàn cầu.
Anh đã phê duyệt bốn loại vaccine COVID-19 là Moderna, AstraZeneca, Pfizer và Johnson Johnson.
Tuy nhiên, Liên ủy ban vaccine và tiêm chủng cho biết vaccine Moderna và Pfizer sẽ được ưu tiên dùng để tiêm tăng cường.
Theo hãng tin Reuters, Anh đã ghi nhận 9 ca mắc biến thể Omicron.
Biến thể mới Omicron chính thức được Tổ chức Y tế Thế giới WHO đặt tên theo bảng chữ cái Hy Lạp hôm ngày 16 tháng 11 theo giờ Việt Nam.
Ban đầu, nó được gọi là B.1.1.529, lần đầu được phát hiện qua thu thập mẫu xét nghiệm tại Nam Phi vào ngày 9 tháng 11, được báo cáo lần đầu cho WHO từ Nam Phi vào ngày.
24 tháng 11. WHO cũng đã phân loại biến thể này là biến thể đáng lo ngại, đồng thời yêu cầu các quốc gia tăng cường giám sát.
Và giải trình tự gen virus biến thể mới này.
Theo hãng tin CNN Mỹ, một số nhà khoa học cho rằng biến thể Omicron có thể đã xuất hiện ở vùng Nam sa mạc Sahara ở châu Phi, vốn có tỷ lệ tiêm chủng vaccine ngừa COVID thấp.
Bản thông báo của Bộ Y tế Việt Nam ngày 28 tháng 11 cho hay, theo các nhà khoa học, biến thể Omicron có tới 32 đột biến ở protein gai.
Thành phần giúp virus bám vào tế bào cơ thể, là biến thể có nhiều đột biến nhất của virus SARS-CoV-2.
Biến thể này được dự báo có thể lây lan nhanh hơn.
Nguy cơ tái nhiễm cao hơn các biến chủng khác.
Theo đó, Omicron có thể lây lan nhanh hơn 500% biến chủng Delta, theo thông báo của Bộ Y tế.
Omicron còn chứa hàng loạt đột biến như K417N, N501Y, N440K, G446S, trong đó đột biến K471N từng xuất hiện ở biến thể Delta.
Đến nay, Omicron được coi là biến thể tồi tệ nhất trong đại dịch vì lượng đột biến khổng lồ và tính ưu việt của các đột biến đó.
Tiến sĩ Susan Hopkins.
cố vấn y tế chính của covid mười chín
Cơ quan an ninh y tế Anh cho biết, số sinh sản hiệu quả R của biến thể Omicron được phát hiện lần đầu tiên ở tỉnh Gauteng của Nam Phi là 2, mức độ lây truyền chưa từng được ghi nhận kể từ khi đại dịch bắt đầu bùng nổ.
Với con số lây truyền lớn nhất hơn một, dịch bệnh sẽ phát triển theo cấp số nhân.
Các nhà khoa học mô tả Omicron là biến thể tồi tệ nhất kể từ khi bắt đầu bùng phát đại dịch.
Ngày 28 tháng 11, WHO cho biết vẫn chưa rõ biến thể mới Omicron có thể dễ lây truyền hơn so với các biến thể khác hay không, hoặc biến thể mới này có khiến bệnh nặng hơn hay không.
Tuyên bố của WHO nêu rõ, dữ liệu sơ bộ cho thấy tỷ lệ số ca nhập viện ở Nam Phi gia tăng, nhưng điều này không có nghĩa là do số người nhiễm bệnh tăng, không phải là do nhiễm riêng biến thể Omicron.
Tuy nhiên, WHO nhắc lại rằng bằng chứng sơ bộ cho thấy nguy cơ tái nhiễm biến thể này cao hơn.
Hiện WHO đang làm việc với các chuyên gia để tìm hiểu tác động tiềm tàng của biến thể Omicron.
Đối với các biện pháp ứng phó COVID-19 hiện nay, bao gồm cả tiêm vaccine, theo WHO, cần vài ngày đến vài tuần mới biết được mức độ nghiêm trọng của biến thể mới Omicron.
Phát biểu với Telegraph, bác sĩ Angelique Coetzee, Chủ tịch Hiệp hội Y tế Nam Phi cho biết, những bệnh nhân nhiễm biến thể Omicron xuất hiện các triệu chứng rất khác nhưng đều ở thể nhẹ.
Bác sĩ này được cho là người đầu tiên xác định trình tự tồn tại của biến thể Omicron.
Hầu hết bệnh nhân mà bà Kutsi điều trị đều cảm thấy rất mệt mỏi, không có bệnh nhân nào trong số này bị mất vị giác hoặc khứu giác.
Triệu chứng của họ rất bất thường, nhưng nhẹ hơn nhiều so với nhiều người mà tôi từng điều trị, bác sĩ Kudzi nói.
Bác sĩ Angeli Quizzi đã tiếp nhận 20 bệnh nhân có kết quả xét nghiệm dương tính và nhiễm biến thể Omicron, hầu hết là nam giới trẻ. Một nửa trong số này chưa được tiêm phòng vaccine COVID-19.
Bà cho biết bệnh nhân có thể đau cơ và mệt mỏi trong vòng 1-2 ngày hoặc có thể ho nhẹ.
Nữ bác sĩ có 30 năm hành nghề cho biết, tất cả bệnh nhân của bà có bé gái mới 6 tuổi đều rất khỏe mạnh nhưng vẫn lo ngại về việc những bệnh nhân lớn tuổi.
Hoặc không được tiêm phòng vaccine có thể bị virus tấn công nghiêm trọng hơn, đặc biệt là người có bệnh lý nền như tiểu đường hoặc tim mạch.
Điều chúng tôi lo ngại là khi hai nhóm này nhiễm biến thể mới, chúng ta có thể chứng kiến nhiều trường hợp mắc bệnh nặng.
Kể từ khi được báo cáo lần đầu ở Nam Phi ngày 24 tháng 11, một số ca nhiễm biến thể mới Omicron khác cũng được phát hiện tại Botswana.
Bỉ, Iceland và đặc biệt là khu hành chính Hồng Kông của Trung Quốc. Hiện biến thể Omicron đã xuất hiện ở Australia, Italy, Hà Lan, Pháp, Canada và Đức.